Công an thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước hiện đang phối hợp với các cơ quan chức năng có liên quan.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ vụ cháy nghiêm trọng chợ Thanh Lương xảy ra vào đêm ngày hôm qua 17 tháng 3.
Khoảng 23 h 30 phút đêm ngày 17 tháng 3, người dân sống quanh chợ Thanh Lương, ấp Thanh Trung, xã Thanh Lương, thị xã Bình Long.
Phát hiện lửa bất ngờ bùng phát trong kiosk của bà Nguyễn Thị Liên nằm giữa chợ Thanh Lương.
Nhận được tin báo, đội phòng cháy chữa cháy huyện Lộc Ninh, công an tỉnh Bình Phước đã điều động 5 xe chữa cháy.
Cùng hơn 30 chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường phối hợp với công an địa phương và người dân khống chế ngọn lửa.
Tại hiện trường, khu vực xảy ra cháy chứa nhiều vật liệu dễ bắt lửa nên lửa bùng phát rất dữ dội, tốc độ lan nhanh.
Nên chỉ trong vòng thời gian ngắn, hàng chục kiosk đã bị lửa bao trùm.
Vì vậy công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, với sự cố gắng tích cực, sau hơn 4 tiếng đồng hồ, đến khoảng 4 giờ sáng ngày 18 tháng 3.
Các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã khống chế được ngọn lửa.
Tuy nhiên, vụ cháy cũng làm thiêu rụi 64 kiosk của 35 hộ tiểu thương chợ Thanh Lương, gây thiệt hại hàng chục tỷ đồng.
Nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục điều tra làm rõ.